Công an tp Hồ Chí Minh đã tổ chức họp báo cung cấp thông tin về vụ án liên quan đến các trung tâm đăng kiểm.
Đang thu hút sự quan tâm đặc biệt của dư luận.
Trước đó vào chiều cùng ngày, Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố bắt tạm giam ông Đặng Việt Hà.
Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Công an tp Hcm cho biết, trong quá trình điều tra, cơ quan điều tra xác định quá trình phạm tội.
Của các bị can trong thời gian dài, các bị can đã chỉ đạo hướng dẫn xuyên suốt từ giám đốc.
Đến các đăng kiểm viên, nhân viên tại các trung tâm đăng kiểm.
Trong đó vai trò của ông Đặng Việt Hà, Cục trưởng Cục Đăng kiểm thể hiện rõ.
Với kết quả điều tra và tài liệu thu thập được, xác định đủ căn cứ.
Nên trong ngày 11 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã ra quyết định khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với ông Đặng Việt Hà, Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Về tội nhận hối lộ. Các quyết định và lệnh trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm.
Phê chuẩn để thực hiện.
Từ lúc đầu để thành lập các trạm đăng kiểm này thì các đối tượng đã chung chi tiền hàng trăm triệu đồng cho các cán bộ phòng va, lãnh đạo phòng va.
Và đặc biệt cho chỗ cục trưởng đăng kiểm để cấp giấy phép thành lập các trạm đăng kiểm.
Hàng tháng, hàng quý đều các trạm đăng kiểm đều chung chi tiền cho cán bộ cục đăng kiểm.
Đây là lãnh đạo phòng va và cán bộ phòng va và chung chi hàng tháng tiền cho đối tượng Hà.
Cục trưởng Cục Đăng kiểm.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm gồm ba đơn vị là.
Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế và chức vụ.
Cùng với sự tham gia của một số cơ quan cảnh sát điều tra, công an cấp huyện gồm.
Thành phố Thủ Đức, quận 12, Bình Tân, Nhà Bè, Củ Chi, Hóc Môn.
Đã tiến hành khám xét đối với 13 trung tâm đăng kiểm bao gồm.
Trung tâm đăng kiểm tại các tỉnh Long An, Tiền Giang, Bến Tre, Đồng Tháp, Sóc Trăng.
Trung tâm đăng kiểm trên địa bàn tp hcm.
Trong thời gian tới, Công an tp Hcm sẽ rà soát tổng thể lại các trung tâm đăng kiểm.
Của tư nhân và nhà nước, phối hợp với các đơn vị liên quan để xử lý nếu phát hiện các sai phạm.
Quan điểm của cơ quan điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh là tiến hành điều tra thu thập tài liệu chứng cứ.
Và xử lý triệt để tất cả các hành vi vi phạm pháp luật.
Liên quan đến các cán bộ, nhân viên, từ cán bộ nhân viên đến lãnh đạo của cục đăng kiểm.
Xe cơ giới Việt Nam. Hiện nay thì quá trình điều tra vẫn còn đang tiến hành thực hiện theo quy định của pháp luật.
Đến thời điểm hiện tại, Công an tp Hcm đã khởi tố vụ án, khởi tố và ra lệnh khám xét nơi làm việc.
Và chỗ ở của 84 bị can về các tội đưa hối lộ, nhận hối lộ, môi giới hối lộ và giả mạo trong công tác.
Trong đó có 3 bị can là cán bộ thuộc phòng kiểm định xe cơ giới thuộc Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Bị khởi tố về tội nhận hối lộ là Trần Anh Quân, quyền trưởng phòng kiểm định xe cơ giới.
Đặng Trần Khanh, Phó trưởng phòng kiểm định xe cơ giới. Phạm Đức Ngọc, chuyên viên phòng kiểm định xe cơ giới.
Bị can là giám đốc, phó giám đốc, nhân viên các trung tâm đăng kiểm và môi giới.
Truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp tục cập nhật thông tin vụ việc.